Hôm qua ngày 16 tháng 10 tại km 173 quốc lộ 3, đoạn qua thôn Khuổi Sla, xã Tú Trĩ, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Tổ công tác công an huyện Bạch Thông kiểm tra và phát hiện xe đầu kéo do Triệu Văn Vinh, chú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Kéo theo rơ móc biển kiểm soát 29R 589 chờ một chiếc máy xúc lưu thông theo hướng Hà Nội Cao Bằng.
Qua kiểm tra, phát hiện 198 bánh heroin được cất giấu trong phần hông của máy xúc.
Phía sau một lớp sắt xi dày được ngụy trang bằng bùn đất.
Đối tượng Giàng A Di, 23 tuổi, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, bị bắt khi đi cùng phương tiện.
Di khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên lên Cao Bằng để giao cho Vàng A Minh, chú tỉnh Điện Biên.
Rồi chuyển sang Trung Quốc. Ngay sau đó, đối tượng Vàng A Minh đã bị bắt khi đang ẩn náu.
Tại một nhà nghỉ thuộc tổ 4 phường Sông Hiến, tỉnh Cao Bằng.
Và được di lý về công an Bạch Thông để phục vụ điều tra.
Liên quan đến vụ tài xế lái xe khách ùi đẩy một chiến sĩ công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang làm nhiệm vụ trên đường Bùi Thị Xuân.
Hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định danh tính và triệu tập đối tượng Nguyễn Anh Tuấn.
Trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, lên cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tuấn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trước đó, tổ công tác công an thành phố Đà Lạt phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 49.
X 3196 do Nguyễn Anh Tuấn điều khiển đi vào đường cấm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe nhưng Tuấn không chấp hành mà tiếp tục di chuyển.
Rồi tông thẳng về phía tổ công tác và ủi đẩy một đồng chí công an hơn 100 mét trên đường.
Sau đó hất văng ra đường và tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Với thủ đoạn gọi điện cho người nhà của người đang bị tạm giữ rồi tự xưng là công an.
Có thể lo chạy giảm án, đối tượng Hoàng Đình Hùng, trú tại Hòn Nghê 2, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Vừa bị công an thành phố Nha Trang tạm giữ để điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai nhận do có biết thông tin.
Chồng của chị Nguyễn Thị Út, trú tại xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Đang bị công an tạm giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nên Hùng đã nhiều lần gọi điện cho chị Út, tự xưng tên là Sơn.
Cán bộ đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang.
Có thể lo đút lót để giảm án cho chồng chị.
Và yêu cầu chị đưa trước số tiền 55 triệu đồng để lo lót.
Cảm thấy nghi ngờ nên chị Út đã trình báo cơ quan công an. Ngay sau khi nhận được tin.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang.
Đã bí mật mai phục và bắt quả tang Hùng.
Khi y đang nhận tiền của chị Út tại một quán cà phê.
Thuộc phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng Hoàng Đình Hùng theo quy định của pháp luật.
Xảy ra mâu thuẫn với nhân viên quán bia.
Hai đối tượng Hoàng Khắc Hùng và Hoàng Tuấn Phong.
Cùng chú thành phố Bà Rịa đã dùng hung khí đánh nạn nhân tử vong.
Hai đối tượng hiện đang bị tạm giữ về hành vi giết người.
Sự việc xảy ra vào khoảng 22 giờ tối ngày 15 tháng 10.
Tại quán beer club trên đường Phước Trung, thành phố Bà Rịa.
Sau khi gây án, Phong và Hùng đến trốn về Bình Dương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Bà Rịa.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị chức năng.
Điều tra làm rõ thủ phạm gây án.
Được sự vận động của cơ quan công an.
Tối ngày 16 tháng 10, Phong và Hùng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai báo hành vi phạm tội.
Với diện tích hơn 32.000 mét vuông.
Dự án xây dựng tổ hợp thể thao Hàng Đẫy.
Được tung hô là siêu hiện đại và đẳng cấp.
Vốn xã hội hóa.
Giá trị hơn 6.000 tỷ đồng.
Được khai thác đầu tư, vận hành 50 năm.
Một đề xuất cho thấy kỳ vọng lớn của thành phố.

Song lại đang phá vỡ nguyên tắc quy hoạch trong nội đô.
Chúng ta chỉ thấy được là cái công trình được thiết kế ra.
Ở trong dạng tĩnh và chưa có một cái mô tả gì.
Trong cái khi hoạt động của nó, cái ảnh hưởng nó như thế nào.
Do vậy là cái câu trả lời phải do các cơ quan quản lý.
Về kiến trúc, giao thông thành phố Hà Nội.
Thay vì là chúng ta chỉ nhìn một cái bức tranh tối cảnh.
Rất trân trọng cái chủ trương xã hội hóa của thành phố Hà Nội.
Nhưng xã hội hóa phải nằm trong tầm kiểm soát.
Chứ không phải xã hội hóa bằng mọi giá.
Hai cái khác nhau.
Bởi vì xây lên thì có thể là thành công trước mắt.
Nhưng sau cái SEA Games đi rồi.
Thì nó là cái gì?
Là cả một cái hậu quả.
Phải gánh chịu.
Trải qua hơn 60 năm.
Sân vận động Hàng Đẫy đã xuống cấp.
Và việc cải tạo lại là cần thiết.
Tuy nhiên, nếu xây dựng thành một tổ hợp thể thao hoành tráng.
Bao gồm cả cụm công trình dịch vụ.
Khu vực văn phòng, trung tâm thương mại.
Thì vô hình chung sẽ phá vỡ giá trị lịch sử.
Và ùn tắc giao thông sẽ lại càng thêm nghiêm trọng.
Sân vận động Hàng Đẫy.
Vốn không yên ả vào những giờ cao điểm.
Với mật độ xây dựng như hiện nay.
Nhiều tuyến đường xung quanh khu vực này.
Đã trở nên quá tải.
Thường xuyên ủn tắc.
Khu vực sân vận động gần với trung tâm chính trị.
Lịch sử văn hóa của thủ đô.
Vậy nếu tồn tại một tổ hợp thể thao đồ sộ.
Hoành tráng với nhiều chức năng.
Dành cho nhiều đối tượng đến vui chơi và làm việc.
Liệu giao thông tại khu vực này.
Có thoát khỏi thế trận ùn tắc.
Phá đi xây lại một cái gì ấy.
Thì phải cân nhắc.
Cái đô thị.
Hiện trạng của đô thị hiện nay.
Hiện trạng của đô thị hiện nay.
Là cái trung tâm Ba Đình.
Nó trở thành một cái trung tâm quốc gia.
Có lăng Bác Hồ.
Có trụ sở Quốc hội.
Chính phủ, chủ tịch nước.
Là khu vực xung quanh này.
Sân vận động này.
Làm cái công trình gì?
Cho nó phải phù hợp với cái trung tâm này.
Tuyệt nhiên không đặt trung tâm thành phố.
Bởi vì trung tâm thành phố bây giờ.
Chỉ có thể là gì?
Phát triển lên công viên.
Phát triển những cái gì?
Có chất là vui chơi.
Có tính chất để phục vụ nhân dân.
Ở vùng đấy.
Và những người khác đến.
Nhưng mà không phải bằng phương tiện ô tô.
Thế còn nếu mà chúng ta.
Phát triển những cái trung tâm.
Mang tính chất là.
Trung tâm thể dục thể thao.
Trung tâm thương mại.
Mà chúng ta đặt mãi vào trung tâm.
Cái nõn của thành phố này.
Thì tôi nghĩ là.
Cái điều đó là gây nên cái.
Ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Các nhà đầu tư.
Người ta chỉ quan tâm.
Đến cái việc mà.
Mà việc đầu tư.
Và cái hiệu quả của nó thôi.
Mà kết nối giao thông.
Thì những cơ quan quản lý.
Về kiến trúc, quy hoạch đô thị và đầu tư của Hà Nội.
Là phải đưa ra.
Những cái yêu cầu.
Người chủ đầu tư.
Phải thực hiện.
Đáp ứng nhu cầu hoạt động xã hội.
Chứ không phải chỉ thuần túy.
Để phục vụ lợi ích.
Của nhà đầu tư.
Đấy chính là vai trò.
Cuộc quản lý nhà nước.
Mà xã hội mong đợi.
Thưa quý vị.
Hà Nội hiện nay.
Đã có khu liên hợp.
Thể thao Quốc gia Mỹ Đình.
Được xây dựng quy mô.
Do mỗi năm.
Cũng chỉ tổ chức.
Một số trận đấu.
Và rất ít.
Các hoạt động văn hóa.
Thể thao khác.
Nhiều hạng mục.
Không được sử dụng.
Đã trở nên lãng phí.
Sân vận động Mỹ Đình.
Đang bị biến dạng.
Khi bị biến thành.
Tổ hợp nhà hàng.
Các cơ sở dịch vụ.
Khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình.
Được xây dựng quy mô.
từ năm hai nghìn mười hai
Bao gồm sân vận động.
Cung thể thao dưới nước.
Cung thể thao trong nhà.
Cũng chỉ để.
Phục vụ SEA Games 22.
Song giờ đây.
Công năng sử dụng.
Chưa bao giờ.
Được khai thác triệt để.
Nhiều hạng mục.
Cũng đã xuống cấp.
Do ít sử dụng.
Trong khi sân vận động Mỹ Đình.
Cần sự chia sẻ.
Thì việc xây dựng.
Tổ hợp thể thao Hàng Đẫy.
Liệu có phù hợp.
Vấn đề quản lý.
Vấn đề là.
Anh không tạo ra được.
Một cái sức sống cho nó.
Và cuối cùng.
Anh để cho nó xuống cấp.
Thế nhưng ở đây lại tạo.
Một sức sống cho nó.
Là có các cái dịch vụ.
Để tấp nập.
Thì nó cũng lại chưa phải.
Ở đây nó là.
Cái bài toán.
Tôi nói thật.
Của nhà quản trị.
Kim Thảo rất vui.
Được gặp lại quý vị.
Trong bản tin.
Nhịp sống 24.
ngày mười bảy tháng mười
Thưa quý vị.
Hàng loạt vụ việc.
Dùng nguyên liệu.
Không rõ nguồn gốc.
Để chế biến thức ăn vượt qua.
Đã gây bất an.
Trong dư luận.
Những thay đổi.
Về mức xử phạt.
Trong lĩnh vực thực phẩm.
Sắp có hiệu lực.
Đang được nhiều doanh nghiệp.
Và người dân quan tâm.
Chúng tôi sẽ ghi nhận.
Sau những tin vắn.
Đáng chú ý.
Thông tin chúng tôi.
Vừa cập nhật.
đến mười ba h mười năm phút
Ngày hôm nay.
ngày mười bảy tháng mười
Đối tượng cầm vật sắc nhọn.
Cố thủ trong tiệm game.
Đường Tuệ Tĩnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị lực lượng chức năng.
Trước đó khoảng 11 giờ.
Nam thanh niên khoảng 30 tuổi.
Được cho là thực hiện.
Vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn quận 11.
Bị truy đuổi.
Nghi can cầm theo.
Mảnh gương vỡ lao vào tiệm game.
Trên đường Tuệ Tĩnh.
Để đảm bảo an toàn.
Cho chính nghi can và người dân.
Rất đông lực lượng chức năng.
Cảnh sát hình sự.
Đã đến phong tỏa hiện trường.
Các biện pháp thương thuyết.
Được đưa ra.
Kể cả có người nhà nghi can.
Ra kêu gọi.
Nhưng không được.
Sau hơn 3 giờ cố thủ.
Cảnh sát buộc phải ập vào.
Khống chế đối tượng an toàn.
Hiện công tác lấy lời khai.
Đang được diễn ra.
Hành vi của nam thanh niên.
Đang được xử lý.
Theo quy định.
ngày mười bảy tháng mười
Sau 3 lần tạm dừng.
Và hoãn phiên tòa.
Để các bên bổ sung chứng cứ.
Tòa án nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục mở phiên xét xử.
Vụ kiện đòi bồi thường.
Thiệt hại ngoài hợp đồng.
Hơn 41 tỷ đồng.
Giữa nguyên đơn là công ty.
Cổ phần Ánh Dương Việt Nam.
Và bị đơn là công ty.
trách nhiệm hữu hàng
GrabTaxi Việt Nam.
Trong phần thủ tục.
Đại diện Grab một lần nữa.
Yêu cầu tòa dừng xử.
Vì công ty Cửu Long.
Giám định thiệt hại.
Của Vinasun vắng mặt.
Ngoài ra, Grab Việt Nam.
Cũng đề nghị.
Tòa không cho nguyên đơn.
Tiếp cận các tài liệu liên quan.
Đến hoạt động kinh doanh của mình.
Hội đồng xét xử.
Không chấp nhận các đề nghị của bị đơn.
Theo đơn khởi kiện.
Vinasun cho rằng.
Grab lợi dụng.
Việc Bộ Giao thông Vận tải.
ban hàng quyết định hai mươi bốn
Về kế hoạch thí điểm.
Triển khai ứng dụng.
Khoa học công nghệ.
Hỗ trợ quản lý.
Và kết nối hoạt động vận tải hành khách.
Theo hợp đồng.
Để thực hiện nhiều hành vi vi phạm.
Trong lĩnh vực kinh doanh vận tải taxi.
Vinasun cho rằng.
Hoạt động vi phạm pháp luật.
Của Grab Việt Nam.
Đã gây nhiều hệ lụy cho công ty này.
trong năm hai nghìn mười sáu
Và nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Vinasun bị thiệt hại gần 76 tỷ đồng.
Trong đó do Grab gây ra là hơn 41 tỷ đồng.
Nên yêu cầu đơn vị này bồi thường.
Phiên xử dự kiến kéo dài trong 2 ngày.
Cũng trong sáng nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ lịch 53 tuần với tên gọi.
Trường Sa trong trái tim tôi.
Chính thức ra mắt công chúng.
trong mùa lịch kỷ hội năm hai nghìn mười chín
Đây là bộ lịch đầu tiên.
Thể hiện chi tiết toàn cảnh Trường Sa.
Từ những hình ảnh đẹp nhất.
Và các điểm đảo nhà giàn.
Đến nội dung về các điểm đảo.
Cũng được chuyển tải xúc tích dễ tiếp cận.
Đơn vị sản xuất và phát hành.
Mong muốn sản phẩm này.
Sẽ góp phần hun đúc tinh thần tự hào.
Mến yêu Tổ quốc.
Và đồng lòng hướng về biển đảo xa xôi.
Tiếp thêm sức mạnh tinh thần.
Cũng như vật chất.
Để các chiến sĩ vững tay súng.
Nơi đầu sóng ngọn gió.
Kính thưa quý vị.
Nghị định 115 trên 2015.
Trên NDCP của chính phủ.
Quy định mức xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 10 sắp tới.
Và với mức tăng mới về các chế tài xử phạt.
Nghị định này sẽ được đánh giá.
Là có tính răn đe mạnh.
Đối với các hành vi phạm trong lĩnh vực này.
Bảo vệ tốt hơn quyền lợi của người tiêu dùng.
nghị định một trăm mười năm
nghị định một trăm mười năm của chính phủ
Có những quy định các mức xử phạt cao hơn.
So với nghị định cũ.
Trong đó đáng chú ý hình thức xử phạt chính là phạt tiền.
Không có hình thức cảnh cáo.
Và mức phạt tiền tối đa lên đến 7 lần giá trị hàng hóa vi phạm.
Nghị định mới cũng quy định nhiều hành vi xử phạt bổ sung như.
Tước quyền sử dụng giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Tịch thu tăng vật vi phạm.
Nghị định 115 cũng có thêm quy định về hậu kiểm.
Nhằm phù hợp với phương thức quản lý thực phẩm.
Chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm hiện nay.
Cái nghị định 115 là cái chế tài xử phạt là rất nặng.
So với những cái nghị định trước đó.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái điều.
Mà cũng đáp ứng được.
Coi như là cái mong mỏi của là coi như các cái lực lượng chức năng.
Cũng như là người dân.
Để lập lại cái trật tự trong cái lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Trong thời gian sắp tới.
Còn theo thống kê của Ban chỉ đạo liên ngành Trung.
Về an toàn thực phẩm.
nửa đầu năm hai nghìn mười tám
Toàn quốc ghi nhận 53 vụ ngộ độc thực phẩm.
Với hơn 1.300 người bị ngộ độc.
Hơn 1.000 người phải đi viện.
Và 11 trường hợp tử vong.
Cũng trong thời gian qua.
Cơ quan chức năng đã xử lý hơn 24.600 cơ sở.
Phạt hơn 21.600 cơ sở.
Với số tiền hơn 42 tỷ đồng.
Hơn 3.900 cơ sở buộc phải tiêu hủy sản phẩm.
Tiêu hủy hơn 3.800 loại thực phẩm.
Do không đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm.
Cái nghị định này mà thực hiện được.
Thì là sẽ tốt cho người dân.
Vì những cái người đó người ta sẽ biết được cái sai của mình.
Rồi người ta sẽ sửa đổi.
Tôi hy vọng là cái nghị định của nhà chính phủ ra đó.
Thì sẽ áp dụng và phải triệt để.
Để cho những cái thực phẩm bẩn nó không còn nữa.
Cần phải có sự phối hợp một cách chặt chẽ.
Giữa các ngành chức năng.
Ví dụ như là cái ban an toàn thực phẩm.
Rồi các sở ngành.
Cũng như là thanh tra.
Các cái thanh tra chuyên ngành.
Rồi lực lượng quản lý thị trường, công an.
Nghị định 115 của Chính phủ.
Vừa thể hiện sự quyết liệt trong đấu tranh với thực phẩm.
Không đảm bảo an toàn.
Vừa tạo sự thông thoáng cho doanh nghiệp.
Đặc biệt, thời điểm từ nay đến cuối năm.
Khi Tết Nguyên đáng đang cận kề.
Là dịp tiêu thụ lớn thực phẩm.
Nên việc Nghị định 115 đi vào đời sống.
Là quan trọng và cần thiết.
Bên cạnh sự cương quyết trong việc xử lý hành vi vi phạm.
Về an toàn thực phẩm.
Người dân cũng cần tích cực phối hợp với ngành chức năng.
Trong việc đấu tranh và ngăn chặn thực trạng này.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã nhắc đến.
Ở phần đầu bản tin.
Chú heo được nuôi như là thú cưng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trở thành tâm điểm mạng xã hội nhiều ngày qua.
Tuy nhiên thì tình cảm của những người.
Mà biết đến câu chuyện này.
Không chỉ là dành cho sự đáng yêu của chú heo.
Mà còn dành cho chủ nhân của nó.
Một người mẹ đơn thân.
Với hành trình mưu sinh để nuôi bốn người con ăn học thành tài.
Đây là chú heo được chủ nhân gọi với cái tên thân thương là Ùn Ụt.
Ùn ụt hiện nay đã nặng hơn 100 kg.
Và việc đi lại.
Của cô heo này cũng gặp nhiều khó khăn.
Mua con heo về, thấy cô đi khoảng xa rồi cô mới quay lại, cô mới mua con heo. Thì.
rồi để lót cho nó đi

Mình sửa cái gạch nó trơn quá, nó đi không được.

Rồi để cho lót cho nó đi, nó dậy nó đi.

ăn bất cứ một cái vật gì
Nó chờ, đó, nó chờ mình lót thì bắt đầu nó đi. Con.
Mình ăn cái gì mình cũng vậy đó, ăn bất cứ một cái vật gì nữa, từ trái cây, bánh kẹo, hay mình ăn cái gì mình cũng cho nó.
Tùy theo ngày, thời gian ăn của ùn ụt.
Cũng được bà Nga thay đổi theo thời gian.
Và khẩu phần ăn nhằm tránh ùn ụt tăng cân đột ngột.
Món ăn ùn ụt thích nhất là bánh mì.
Có ngày ùn ụt ăn khoảng 20 đến 30 ổ.
Một phần do cô Nga mua.
Phần còn lại đến từ ủng hộ.
Cũng như sự hiếu kỳ mà đóng góp.
Của người dân xung quanh.
Cũng nhờ chú heo ùn ụt.
Mà nhiều người biết đến câu chuyện của cô Nga.
Một mình nuôi bốn người con.
Trong mười mấy năm.
Dở lỡ trong hôn nhân khi mang thai đứa con trai út.
Cô Nga phải đảm trách cả những công việc bốc vác.
Để đủ tiền cho con ăn học.
Cũng may hàng bún chay được ủng hộ.
Nên đời sống của năm mẹ con đến nay cũng ổn định.
Có chút dư giả.
Cộng với tình cảm đóng góp của xóm giềng.
Nên mới nhận nuôi thêm thành viên đặc biệt này.
Thương nó, với lại nó biết mình là chủ của nó nên nó cưng lắm. Nó cứ nó nhiều cái nó thấy mình là nó ụt liền. Nó là ở đây.
Đi chợ về cái mà nó quay nó ngước cái đầu lên nó nhìn nhìn á, là nó cái mỏ nó ụt ụt ụt ụt, cái mình ra mình ôm cái đầu nó là nó cứ nó ụt ụt ụt vài cái là nó biết là mình biết nó mừng mình. Gia cảnh đơn sơ nhưng ngày qua ngày.
Trong căn phòng nhỏ này.
Vẫn luôn đầy ắp tình thương đối với con vật cưng khác lạ.
Gắn bó 2 năm.
Nuôi nấng như chính thành viên trong gia đình.
Nên cô Nga và các con.
Cũng không hề muốn bán ùn ụt cho ai.
Nếu mai kia bé cưng quá khổ này.
Có qua đời.
Thì gia đình cũng sẽ kiếm phần đất nào trống để chôn.
Nếu không thì thiêu.
Bởi ủng ục không chỉ là vật nuôi.
Mà còn là một phần trong cuộc sống của cô Nga.
Và những ai yêu mến nó.
Qua kiểm tra giám sát, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã chấn chỉnh, khắc phục một số tồn tại trong công tác quản lý kinh tế xã hội, góp phần phòng ngừa tham nhũng, duy trì ổn định xã hội. Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, qua theo dõi chung, đoàn công tác số 1 nhận thấy một số vấn đề còn tồn tại khó khăn vướng mắc tại Hải Phòng cũng là những khó khăn vướng mắc chung tại nhiều địa phương. Sau đợt kiểm
mà có dấu hiệu sai phạm xã hội bức xúc quan tâm
Hơn nữa. Cần nghiên cứu để chỉ đạo các cái tổ chức tiến hành thanh tra, kiểm tra, giám sát theo các cái chuyên đề mà có dấu hiệu sai phạm, xã hội bức xúc quan tâm, đặc biệt là cái kiểm tra cái việc mà hậu thanh tra, hậu kiểm tra.
Việc thực hiện các kết luận sau thanh tra kiểm tra giám sát.
Để kịp thời phòng ngừa những các cái sai phạm và xử lý giải quyết dứt điểm.
Các cái vụ việc đã được nêu ra.
Phải coi đây là một trong những công tác quan trọng hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Để góp phần xây dựng chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực và sức chiến đấu của Đảng.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Đóng góp tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị chung của địa phương.
Như là trong phạm vi cả nước.
Cùng ngày, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn công tác của Bộ Công an đã tới thăm và làm việc tại Công an thành phố Hải Phòng.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Lê Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an thành phố Hải Phòng đã báo cáo tình hình.
Kết quả công tác của Công an thành phố trong thời gian qua.
Nhất là công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên địa bàn thành phố.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao.
Những thành tích chiến công mà Công an thành phố Hải Phòng đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thành phố Hải Phòng.
Cần đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng, công tác chính trị tư tưởng.
Tập trung quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc chủ trương của Bộ.
Về sắp xếp tổ chức bộ máy mới theo Nghị định 01 của Chính phủ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Công an.
Và đề án 106 của Bộ, phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Làm tốt công tác chính trị nội bộ, tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng.
Nắm chắc tình hình, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Tăng cường nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kết hợp phòng ngừa nghiệp vụ.
Với phòng ngừa xã hội, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Cùng với đó, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Xử lý phương tiện giao thông quá khổ quá tải, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả công tác dân vận của từng đơn vị, từng cán bộ chiến sĩ.
Đi đôi với nâng cao chất lượng hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ tuyên dương.
Và trao giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu năm 2017.
Tới dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hoàng Thị Ái Nhiên, Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đây là giải thưởng thường niên của Bộ Công an nhằm tôn vinh những phụ nữ.
có thành tích xuất sắc tiêu biểu trên các lĩnh vực công tác. Năm
Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định trao tặng cho 19 tấm gương phụ nữ công an tiêu biểu.
Trong phụ nữ toàn lực lượng.
Với chủ đề Tiếp bước chiến công, những câu chuyện thực tiễn trong các đơn vị trực tiếp chiến đấu.
Đơn vị tiếp xúc với quần chúng nhân dân trên lĩnh vực y tế, giáo dục, thể thao.
Là minh chứng sinh động cho tinh thần say mê, kiên trì học tập, rèn luyện và làm theo lời dạy của Bác Hồ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, 19 tấm gương được trao giải thưởng.
Phụ nữ công an tiêu biểu năm 2017 là một vinh dự lớn.
Đồng thời cũng là trách nhiệm đối với mỗi cá nhân trong việc tiếp tục rèn luyện, phấn đấu.
Thời gian tới, Thứ trưởng đề nghị cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Chương trình hành động của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác phụ nữ.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, chú trọng đào tạo, bồi dưỡng.
Kịp thời phát hiện, lựa chọn cán bộ phụ nữ đảm nhiệm các vị trí quan trọng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh cần tiếp tục tổ chức các phong trào thi đua.
Trong các cấp hội phụ nữ, vừa hoàn thành nhiệm vụ chuyên môn được giao.
Vừa xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Không ngừng rèn luyện phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Phấn đấu ngày càng nhiều phụ nữ đạt giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu hàng năm.
Trong khuôn khổ hợp tác phòng chống tội phạm về ma túy, để chuẩn bị cho hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN.
Về vấn đề ma túy lần thứ 6 tại Hà Nội, sáng nay cơ quan thường trực Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an tổ chức hội nghị quan chức cấp cao.
Để chuẩn bị cho hội nghị cấp bộ trưởng diễn ra vào ngày mai 18 tháng 10.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh tình hình ma túy thế giới đang diễn biến hết sức phức tạp.
Theo thống kê mới nhất của UNODC, hiện có ít nhất 250 triệu người đang sử dụng ma túy.
Trong khu vực Đông và Đông Nam Á có hơn 3 triệu người sử dụng heroin và hơn 5 triệu người sử dụng ma túy tổng hợp.
Thế giới đang phải đối mặt với sự xuất hiện và gia tăng các chất hướng thần mới.
Khu vực Tam Giác Vàng bao trùm nhiều nước thành viên ASEAN.
Tiếp tục là điểm nóng về trồng cây thuốc phiện và đang nổi lên là trung tâm sản xuất ma túy tổng hợp thế giới.
Bên cạnh đó, một số quốc gia trên thế giới đang xuất hiện xu hướng hợp pháp hóa sử dụng ma túy.
Đây là những thách thức lớn đặt ra yêu cầu nhiệm vụ chung cho lực lượng phòng chống ma túy các quốc gia trên thế giới.
Trong đó có các nước ASEAN.
Tại hội nghị quan chức cấp cao hôm nay, các nước thành viên và ban thư ký ASEAN đã cùng nhau tập trung thảo luận.
Rà soát, đánh giá việc triển khai kế hoạch hành động ASEAN.
Phấn đấu bảo vệ cộng đồng chống tệ nạn ma túy giai đoạn hai nghìn.
Và kế hoạch hợp tác ASEAN về phòng chống sản xuất và vận chuyển ma túy bất hợp pháp.
Tại khu vực Tam Giác Vàng giai đoạn 2017-2019.
Đây là những nội dung rất quan trọng mang tính định hướng cho các hoạt động phòng chống ma túy của ASEAN.
Ngoài ra, hội nghị cũng trao đổi phương hướng mở rộng khuôn khổ hợp tác.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hợp tác với các đối tác bên ngoài.
Để tranh thủ kinh nghiệm chuyên môn cũng như các hỗ trợ, nâng cao năng lực cho công tác phòng chống ma túy của ASEAN.
Và đặc biệt là thống nhất nội dung tuyên bố chung.
Thể hiện lập trường, quan điểm của ASEAN về phòng chống ma túy sẽ được nêu tại hội nghị CND 62 năm 2000.
Hôm qua tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức bế giảng lớp đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị khóa 9.
Gồm 129 học viên công tác tại các đơn vị trực thuộc.
Bộ, công an các đơn vị địa phương phía Bắc.
Ngoài các khối kiến thức cơ bản có liên hệ vận dụng với thực tiễn công tác của lực lượng công an nhân dân.
Chương trình đào tạo còn tập trung vào các chuyên đề đặc thù, bổ trợ cập nhật những kiến thức mới.
Nâng cao nhận thức một cách toàn diện là nền tảng cho các học viên nghiên cứu, vận dụng.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn tại đơn vị.
Lớp học đã được các nhà giáo, nhà khoa học có uy tín của Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Và các trung tâm cơ sở đào tạo nghiên cứu lý luận chính trị hàng đầu trực tiếp giảng dạy.
Đảm bảo đúng yêu cầu mục tiêu chương trình đào tạo đề ra.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo các trường, học viện mong muốn.
Các học viên sau khóa học sẽ tiếp tục vận dụng tốt những kiến thức đã được trang bị vào công tác tại đơn vị.
Thường xuyên trau dồi lý tưởng, đạo đức cách mạng, giữ gìn phẩm chất chính trị, đạo đức.
Tác phong của người cán bộ lãnh đạo chỉ huy trong Công an Nhân dân.